Mặc dù đã cố gắng ngăn chặn sự lây lan của dịch tả lợn châu Phi.
Thế nhưng mới đây, Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Cà Mau cho biết.
Các mẫu lợn bệnh tại Trung tâm Giống Nông nghiệp Cà Mau sau khi kiểm nghiệm.
Đã cho kết quả dương tính với virus tả lợn châu Phi.
Tổng đàn lợn giống của Trung tâm Giống Nông nghiệp tỉnh Cà Mau có hơn 260 con.
Những con lợn bệnh khi mang mẫu đi xét nghiệm đều cho kết quả dương tính với virus dịch tả lợn châu Phi.
Hiện đơn vị này đã tiến hành tiêu hủy và phun thuốc tiêu độc khử trùng.
Bao vây vùng dịch theo đúng quy định.
Trung tâm lợn giống của tỉnh cũng đang phối hợp với cơ quan chức năng.
Tiếp tục đẩy mạnh các giải pháp phòng chống dịch.
Thông báo tạm ngưng mọi hoạt động sản xuất tinh nhân tạo và bán heo giống cho khách hàng.
Hạn chế nghiêm ngặt người ra vào trại, tiến hành cách ly đàn heo theo nhóm.
Áp dụng các biện pháp chăn nuôi an toàn sinh học để bảo vệ đàn heo được giống.
Hiện trên địa bàn tỉnh Cà Mau đã có 72 trên 97 xã phường thị trấn.
Có chăn nuôi lợn bị nhiễm dịch tả lợn châu Phi, hơn 4.600 con lợn bệnh bị tiêu hủy.
Theo dự báo của ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp và chưa có dấu hiệu dừng lại.